Quán cắt tóc của anh Nguyễn Mạnh Hùng để giải quyết mâu thuẫn cá nhân. Trong lúc hành hung anh Hùng, Hạnh rút khẩu súng côn tự chế bắn lên nóc nhà.
Còn Toàn dùng chai thủy tinh đập vào đầu anh Hùng khiến nạn nhân bị thương phải đưa đi cấp cứu.
Hiện tại cảnh sát đã thu giữ khẩu súng nói trên để điều tra làm rõ.